Ngày 11 tháng 4, Công an quận Hà Đông phối hợp kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển thương mại dịch vụ Hưng Thịnh Phát.
Tại khu đô thị Văn Phú, Phú La đã phát hiện hàng nghìn sản phẩm vật tư y tế không rõ nguồn gốc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 100.000 chiếc khẩu trang chống bụi ba lớp, 14.000 chiếc khẩu trang vải kháng khuẩn.
Và hơn 4 bộ quần áo bảo hộ.
Chủ kho hàng là Phạm Thị Thu Trang khai nhận lợi dụng nhu cầu thị trường, Trang đã thu mua nguyên liệu.
Thuê gia công và thu mua những mặt hàng trên để bán kiếm lời.
Nếu như các lực lượng chức năng không kịp thời ngăn chặn.
Thì số hàng này sẽ bị tuồn ra tiêu thụ, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.